Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ngày hôm nay, tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã xuất hiện một trận mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Làm một số nhà bị tốc mái, nhiều cây xanh trên các tuyến đường bật gốc và gãy đổ.
Theo thống kê chưa đầy đủ của quận Ninh Kiều, cơn mưa lớn kèm theo gió mạnh đi qua địa bàn quận trong ngày 2 tháng 8.
Đã làm tốc mái 6 căn nhà tại phường An Bình và phường Hưng Lợi.
Trên đường Nguyễn Văn Linh, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, một cây cao trên 10 mét trước một quán cà phê gần dốc cầu Hưng Lợi.
Bị bật gốc, ngã, chắn ngang đường, làm giao thông hướng đi quận Ninh Kiều sang quận Cái Răng bị ảnh hưởng.
Một số cây xanh trên tuyến đường Nguyễn Văn Linh, 3 tháng 2, Nguyễn Văn Cừ, Nam Kỳ Khởi Nghĩa bị bật gốc ngã đổ, gãy cành.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến giao thông. Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng thành phố Cần Thơ đã xuống hiện trường.
Tập trung khắc phục hậu quả do mưa lớn gây ra.